Sau mấy ngày đồng loạt ra quân lập lại trật tự đô thị, kiên quyết đòi lại vỉa hè cho người đi bộ.
Mặc dù không ít hộ kinh doanh buôn bán lấn chiếm vỉa hè phản đối rất quyết liệt.
Song chính quyền và các ngành chức năng ở thành phố Bạc Liêu vẫn rất kiên quyết thực hiện.
Củng cố lòng tin của nhân dân.
Trong thời gian qua, tại nhiều nơi trong tỉnh Bạc Liêu, nhất là trung tâm thành phố Bạc Liêu.
Và các thị trấn ở các huyện, thị xã, tình trạng lấn chiếm lòng đường.
Vỉa hè của nhiều cơ sở kinh doanh, cửa hàng, hộ dân rất phổ biến.
Để lập lại trật tự kỷ cương và văn minh đô thị, chính quyền và các lực lượng chức năng.
Thành phố Bạc Liêu và một số huyện trong tỉnh đã đồng loạt ra quân.
Đồng thời kiên quyết cưỡng chế, xử phạt nghiêm minh những hộ cố tình không chấp hành.
Bên cạnh nhiều hộ dân tự giác khắc phục các vi phạm trật tự lòng đường về hè.
Thì cũng có một số người ra sức chống đối lại lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Để tình trạng này không tái diễn, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục bố trí nhiều chốt.
Để liên tục nhắc nhở và xử lý.